Là ma túy tổng hợp. Liên quan đến vụ án mua bán tàng trữ trái phép chân ma túy tại quán karaoke Bad Boy ở xã Hùng Thắng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố thêm hai bị can là chủ quán và quản lý của quán karaoke.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chân ma túy, đưa tổng số bị can bị khởi tố trong vụ án này lên 10 bị can.
Hai bị can bị khởi tố thêm là Phạm Văn Nhân, chủ quán và Nhữ Văn Tân, quản lý quán.
Quán karaoke Bad Boy chưa được cấp giấy phép nhưng vẫn hoạt động từ tháng 1 năm nay.
Quá trình hoạt động của quán nhiều lần liên quan đến việc sử dụng trái phép chân ma túy.
Tính đến nay, liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang đã khởi tố tổng cộng 10 bị can.
Về các hành vi tàng trữ, mua bán và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày hôm nay, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Minh Phát và Tô Ngọc Điệp.
Cùng chú tại quận 4 tp hcm để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận từ đầu tháng 7 đến nay đã thực hiện 4 vụ trộm xe máy trên địa bàn quận Phú Nhuận.
Quận Nhất và quận Bình Thạnh. Thủ đoạn của chúng là đi lòng vòng trong các con hẻm, nếu phát hiện nhà nào để xe không trông coi cẩn thận.
Sẽ vào lấy cắp. Đặc biệt, để tránh các chốt kiểm tra phòng chống dịch trên đường, chúng còn trang bị đồ phản quang.
Áo bảo vệ như công nhân đang đi làm. Hiện công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra vụ án.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.